Phần cuối bản tin là dự báo thời tiết cho 3 ngày tới.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh từ phía bắc rồn xuống nên trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to. Mưa tăng khiến nền nhiệt giảm đáng kể.
Trời chuyển rét về đêm và sáng với mức nhiệt giao động từ 18 đến 25 độ, có nơi cao hơn.
Còn tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của đới gió Đông Bắc nên trong 3 ngày tới.
Chỉ có mưa lác đác vài nơi, riêng Nam Sơn La và Hòa Bình có mưa diện rải rác.
Nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến đổi khi mức nhiệt cao nhất ngày vẫn ở xung quanh ngưỡng 26 hai 29 độ.
Lui xuống Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế do chịu tác động của không khí lạnh tăng cường.
Kết hợp với nhiễu động gió đông nên mưa sẽ gia tăng với nhiều điểm có mưa vừa mưa to.
Nên nguy cơ về lũ quét, sạt lở đất đá ở vùng núi và ngập úng ở những vùng trũng thấp là rất cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt tại đây khá thấp, giao động từ 19 đến 26 độ, có nơi cao hơn 27 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng chịu tác động của hình thế gây mưa.
Nên các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên có mưa vừa đến mưa to.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có mưa rông rải rác.
Người dân nơi đây cần đề phòng với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất rất nguy hiểm.
Nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến đổi, trưa chiều ở xung quanh ngưỡng 27 ba mươi độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, mưa tạm thời giảm về diện và lượng.
Nhưng sang đến đêm ngày 30, khi rãnh áp thấp có xu hướng nâng trục lên thì mưa rông sẽ tăng mạnh.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây có xu hướng tăng nhẹ, ngày đêm giao động từ 19 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong thời đoạn 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác.
Sang đến ngày 30 và 31 thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Với nhiều điểm có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Người dân nơi đây cũng cần đề phòng với hiện tượng thời tiết cực đoan trong cơn rông.
Như tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Khi mức nhiệt trưa chiều vẫn sẽ giao động từ 30 đến 33 độ.